Nhiều chốt kiểm soát ra vào cửa ngõ Hà Nội bắt đầu nới lỏng việc kiểm tra các thủ tục, bỏ giấy đi đường.
Các phương tiện có thể dễ dàng qua chốt để ra vào thủ đô.
Tại chốt kiểm soát số 5, cửa ngõ vào Hà Nội, đặt tại cầu Phù Đồng, Hà Nội.
Phương tiện được đi qua mà không phải dừng khai báo y tế, kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19 như các hôm trước.
Tương tự tại chốt kiểm soát trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng đường 5 đã được rút.
Theo giải thích của cảnh sát giao thông, vì đây là chốt thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên và thực hiện theo quy định của tỉnh này.
Còn tại chốt số 4 trên quốc lộ 5, tiếp giáp với Hưng Yên, Hà Nội, chốt kiểm soát được duy trì nhưng không kiểm soát người ra vào Hà Nội.
Một số người di chuyển bằng xe máy vào Hà Nội vẫn dừng lại khai báo y tế rồi tiếp tục di chuyển.
Tại chốt Cầu Rẽ trên quốc lộ 1A, dù chốt kiểm soát chưa được dỡ bỏ.
Nhưng từ 6 giờ sáng ngày 15 tháng 10, toàn bộ lực lượng liên ngành tại đây, gồm cảnh sát giao thông, cơ động.
Thanh tra giao thông, y tế, công an địa phương đã rút về nội thành để thực hiện các nhiệm vụ khác, không phải làm nhiệm vụ chốt trực tại đây.
Tất cả các phương tiện ô tô, xe tải, xe khách đều được tự do di chuyển qua chốt.
Ghi nhận tại chốt Xuân Phương trên quốc lộ 2, đoạn tiếp giáp huyện Sóc Sơn, Hà Nội, với thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Đến hơn 13 giờ chiều 15 tháng 10, việc kiểm soát đã được nới lỏng.
Người dân đi xe máy qua không còn bị kiểm tra giấy tờ như trước.
Xe tải luồng xanh được di chuyển làn riêng.
Các phương tiện khác như xe ô tô cá nhân, xuất trình chứng minh thư nhân dân và khai báo lịch trình di chuyển.
Nếu từ các vùng thuộc vùng đỏ đến, phải khai báo y tế và thực hiện cách ly tập trung.
Các trường hợp chỉ đi qua Vĩnh Phúc mà không dừng thì phải viết cam kết.
Thủ tục kiểm tra diễn ra nhanh chóng, không xảy ra ủn ứ.
Tương tự tại chốt kiểm soát đoạn giáp danh huyện Sóc Sơn, Hà Nội với thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Các phương tiện được tự do đi vào địa phận thủ đô.
Trong những ngày gần đây, lượng người từ các tỉnh Tây Nguyên quay lại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Qua cửa ngõ Bình Phước đang có chiều hướng gia tăng.
Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang tiếp tục tổ chức các đoàn xe dẫn đường, hỗ trợ người dân.
Từ các tỉnh Tây Nguyên quay lại tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo thống kê, chỉ trong hơn tuần qua, Công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức hơn 70 lượt xe dẫn đoàn.
Đưa người dân các tỉnh Tây Nguyên quay lại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai và ngược lại.
Đưa người dân miền Trung, Tây Nguyên và miền Bắc đang sinh sống và làm việc tại các tỉnh thành phía Nam về quê qua ngả Bình Phước.
Công an tỉnh Bình Phước ước tính có khoảng 80 lượt người đi lại hai chiều.
Trong đó dòng người quay lại tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ đang có xu hướng tăng lên.
Cũng theo công an tỉnh Bình Phước.
Khoảng một tuần qua, từ ngày chín tháng mười đến mười năm tháng mười, lượng người dân từ các tỉnh Bình Dương, tp hcm, Đồng Nai.
Về quê Tây Nguyên qua Bình Phước bắt đầu giảm mạnh.
Từ số lượng lúc cao điểm hơn 10 người một ngày vào đầu tháng 10, nay giảm xuống chỉ còn khoảng trên dưới 1.000 người một ngày.
Ở chiều ngược lại, xu hướng người từ các tỉnh Tây Nguyên đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bắt đầu tăng mạnh.
Theo thống kê từ ngày 3 tháng 10 đến nay, số lượng người quay lại tp hcm, Bình Dương.
Đồng Nai tăng mạnh, có ngày lên đến hơn 1.400 người.
Lượng người từ các tỉnh Tây Nguyên đổ về các tỉnh thành phố phía Nam qua Bình Phước khoảng một tuần nay.
Hầu hết là người về quê tránh dịch từ đợt cuối tháng 7, đầu tháng 8 năm 2021.
Nay họ nghe tin tp hcm và các tỉnh nới lỏng giãn cách và mở cửa kinh tế.
Nên quay trở lại làm việc và tìm kiếm cơ hội việc làm.
Trong số này còn có người ở tp hcm, Bình Dương, bị kẹt lại các tỉnh Tây Nguyên nay mới thu xếp quay về.
Nhiều người đã tiêm từ một đến hai mũi vaccine covid mười chín.
Một người dân từ Đắk Lắc cho hay.
Thấy dịch bệnh cũng bắt đầu ổn, tôi quyết định trở lại tp hcm tìm việc.
Chứ ở nhà cũng không có nghề nghiệp ổn định, không biết làm gì.
Một sinh viên quê Gia Lai chia sẻ, em về nhà tránh dịch đã mấy tháng rồi.
Giờ trở lại tp hcm để chuẩn bị đi học cũng như kiếm việc làm thêm.
Vì em thấy thành phố đã cho nhiều dịch vụ mở cửa trở lại.
Dự báo trong thời gian tới, khi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Tiếp tục nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, khôi phục kinh tế.
Xu hướng dòng người từ các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh vùng kinh tế trọng điểm phía Nam sẽ tiếp tục tăng cao.
Tôi nhận tin nhắn của doanh nghiệp, có địa phương chưa tạo điều kiện cho lao động đi làm lại.
Dù có thẻ xanh covid. Địa phương khó như vậy, doanh nghiệp phải làm sao?
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nói. Phát biểu chỉ đạo hội nghị trực tuyến với các địa phương trong cả nước.
Về việc triển khai thực hiện nghị quyết 68, nghị quyết 126 của Chính phủ về hỗ trợ người lao động.
Người sử dụng lao động gặp khó khăn do dịch covid mười chín, Nghị quyết 116 về hỗ trợ người lao động.
Người sử dụng lao động từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung khái quát.
Các cơ quan chức năng đã và đang nỗ lực khẩn trương triển khai các chính sách.
Cụ thể, các địa phương đã tập trung thực hiện 12 nhóm chính sách hỗ trợ người lao động.
Theo nghị quyết 68 và nghị quyết 126 sửa đổi, bổ sung nghị quyết 68 của Chính phủ.
Hiện tại nghị quyết 68 sau khi được sửa đổi bổ sung đã thực sự rất thông thoáng.
Thủ tục đơn giản, thời gian thẩm định, giải quyết hồ sơ rút ngắn, tạo sự linh hoạt tối đa cho địa phương.
Gói 38.000 tỷ đồng theo nghị quyết 116 thì đến thời điểm này, hệ thống bảo hiểm xã hội đang nỗ lực triển khai.
Việc hỗ trợ khu vực doanh nghiệp và người sử dụng lao động đã cơ bản giải quyết xong.
Ngay trong tuần đầu tiên thực hiện chính sách.
Còn chính sách hỗ trợ với người lao động, việc triển khai cũng rất thần tốc.
Trong quá trình giải ngân tiền hỗ trợ, có một số vướng mắc bộc lộ về đối tượng thụ hưởng chính sách.
Bộ Lao động đã nhanh chóng hướng dẫn Bảo hiểm xã hội Việt Nam tháo gỡ.
Chuẩn bị sơ kết công tác phòng chống dịch sau lần bùng phát thứ tư, Bộ trưởng cho biết.
Đánh giá chung của chính phủ đến thời điểm này, về cơ bản, cả nước đã kiểm soát tình hình tương đối tốt.
Cả nước chính thức chuyển sang giai đoạn mới, chủ động thích ứng, chung sống an toàn với đại dịch.
Có thể nói, đỉnh dịch đợt bùng phát thứ tư này đã qua đi, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nói.
Các kết quả đạt được trong hoạt động phòng chống dịch, theo lãnh đạo Bộ Lao động.
đã được xem xét tại phiên họp chuyên đề của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương diễn ra ít ngày trước.
Đây cũng là nội dung sẽ được chuẩn bị đưa ra Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quốc hội thảo luận tại kỳ họp dự kiến bắt đầu trong tuần tới.
Bộ trưởng khái quát, đánh giá về những bài học kinh nghiệm trong phòng chống dịch.
Chính phủ nhấn mạnh bài học về vấn đề an sinh xã hội, chăm lo đời sống người dân.
Từ khi đợt dịch thứ tư xảy ra từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Chính phủ liên tiếp có những chỉ đạo đặc biệt quan tâm vấn đề an sinh, đời sống, việc làm của người lao động.
An sinh, theo đó, luôn là nội dung cần thiết, trọng tâm trong hoạt động chỉ đạo, điều hành của chính phủ.
Nhận định chung về việc thực hiện nhiệm vụ của ngành trong suốt 4 tháng chống dịch vừa qua.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung ghi nhận, nhiều tỉnh thành trong cả nước đã có nhiều cách làm mới.
Trong bối cảnh nhiều địa phương cả nước bị phong tỏa toàn bộ địa bàn.
Có địa phương báo cáo với tôi, suốt từ tháng 4 đến hết tháng 8, anh em ngành lao động không về nhà.
Mọi cán bộ công chức đều phải lăn lộn với công việc, làm ngày làm đêm để đưa các hỗ trợ đến với nhân dân một cách kịp thời.
Các cơ quan như bảo hiểm xã hội, ngân hàng chính sách cùng các mình để triển khai các chính sách, Bộ trưởng đánh giá.
Liên tiếp những kết quả thông báo từ bảo hiểm xã hội.
Ngân hàng chính sách.
Các địa phương cho thấy kết quả của những nỗ lực đó.
Người đứng đầu ngành lao động nhận định, dịch bệnh đã ảnh hưởng sâu rộng, nghiêm trọng đến an sinh cuộc sống, việc làm của người dân.
Dòng người từ các đô thị, những vùng đông dân cư về quê thời gian qua rất mạnh mẽ.
Dẫn đến nguy cơ đứt gãy chuỗi cung ứng, sản xuất ở một số lĩnh vực, khu vực, bộ phận.
Cần sớm tính đến việc khôi phục và phát triển thị trường lao động để khôi phục và phát triển kinh tế.
Cho biết chính phủ đang xây dựng chương trình phục hồi nền kinh tế.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nhấn mạnh, theo tinh thần đó, một nội dung được tập trung là xây dựng chương trình khôi phục thị trường lao động.
Đây là một bộ phận cấu thành của chương trình khôi phục nền kinh tế.
Ông cho biết đã trao đổi với Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư để trong chiều 15 tháng 10.
Chuyển nội dung đề án xây dựng kế hoạch phục hồi thị trường lao động.
Khớp nối với chương trình chung của chính phủ do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì báo cáo.
Kế hoạch của ngành lao động hướng mạnh vào ba việc.
Giữ chân người lao động, thu hút người lao động đã về quê quay trở lại.
Đào tạo, phát triển thêm lực lượng lao động bổ sung cho những lĩnh vực ngành nghề.
Khu vực có nhu cầu rất cao cho khôi phục phát triển kinh tế.
Vấn đề thời sự cấp bách cần tập trung giải quyết lúc này.
Theo Bộ trưởng là chuyện thiếu hụt nguồn nhân lực, nhất là ở khu vực Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ. Hà Nội và các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở ra phía Bắc thì không.
Đáng ngại lắm. Nhưng từ Đà Nẵng trở vào, các đầu tàu kinh tế như thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Bình Phước, Tây Ninh rõ ràng rất đáng ngại.
Những ngày qua, tôi nhận tin nhắn ca thán của nhiều doanh nghiệp là Thủ tướng đã nêu tinh thần chỉ đạo.
Không ngăn sông cấm chợ, nhưng một số địa phương vẫn chưa tạo điều kiện cho người lao động đi làm trở lại.
Thậm chí khi công nhân đã có đủ thẻ xanh covid, đã tiêm vaccine, vẫn bắt buộc phải ba tại chỗ.
Địa phương khó khăn như vậy, doanh nghiệp biết phải thực hiện làm sao.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đề nghị các tỉnh thành thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng với tinh thần.
Không ngăn sông cấm chợ với những địa bàn cụ thể có vướng mắc.
Ông khẳng định sẽ trao đổi trực tiếp với lãnh đạo tỉnh để giải quyết.